Lý do này dẫn tới bệnh viêm gan C dễ bị bỏ sót. Người bệnh thường chỉ biết mình bị viêm gan mãn tính khi được sàng lọc để hiến máu hoặc tiến hành xét nghiệm máu trong các buổi khám sức khỏe định kỳ hoặc trước các thủ thuật, phẫu thuật vì bệnh lý khác.
Xin cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Hà Thị Loan đã dành thời gian tham gia chương trình ạ.
Thưa bác sĩ, bệnh viêm gan C thì những đối tượng nào là những đối tượng mà có nguy cơ cao có thể mắc phải bệnh lý này ạ?
Bệnh viêm gan C trước hết thì cũng là một bệnh.
Gây ra do virus viêm gan C lây truyền trực tiếp từ người sang người qua các cái con đường.
Thứ nhất là phổ biến nhất là đường tiêm chích, dùng chung bơm kim tiêm trong các cái đối tượng tiêm chích ma túy, hoặc là có thể qua đường lây truyền qua đường máu, đường mẹ sang con cũng có, hoặc là qua đường quan hệ tình dục không an toàn.
Viêm gan C nếu như mà không được điều trị kịp thời thì có thể gây ra những biến chứng như thế nào?
Và trong quá trình điều trị thì các bệnh nhân cần phải lưu ý thêm những vấn đề gì?
Thưa bác sĩ? Biến chứng nguy hiểm nhất của viêm gan C đấy là gây ra tình trạng xơ gan, có thể là ung thư gan, suy giảm chức năng gan, có thể là những nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tử vong.
Đối với viêm gan C thì một cái tin vui cho bệnh nhân đó là với cái sự phát triển của y học hiện đại thì viêm gan C đã có thể chữa khỏi hoàn toàn.
Khác với viêm gan B, viêm gan B thì mặc dù là điều trị rất nhiều năm nhưng mà không thể thải trừ hoàn toàn virus ra khỏi cơ thể.
Còn viêm gan C là bệnh nhân sau một khoảng liệu trình khoảng 3 tháng là có thể khỏi hẳn hoàn toàn bệnh viêm gan C, giảm thiểu cái nguy cơ dẫn đến xơ gan, dẫn đến ung thư gan.
Trong cái quá trình điều trị viêm gan C thì đặc biệt lưu ý đối với bệnh nhân đấy là việc tuân thủ phác đồ điều trị kháng virus, uống thuốc đúng đủ liều theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Bên cạnh đấy thì các cái chế độ ăn uống này, chế độ sinh hoạt thì cũng phải rất là lành mạnh, tránh các yếu tố mà có thể gây độc cho gan.
Trong cái giai đoạn điều trị hoặc là các cái yếu tố mà có thể làm nặng thêm tình trạng bệnh, ví dụ như là việc dung nạp rượu bia này, các chất đồ uống có cồn, chất kích thích hoặc là các cái thuốc mà không rõ nguồn gốc có thể gây ra tình trạng ngộ độc cho gan hoặc là suy giảm chức năng gan.
Xin cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Hà Thịnh Loan đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Người bệnh viêm gan C cần thực hiện các biện pháp sau.
Để tránh lây bệnh cho người khác.
Để riêng biệt các dụng cụ cá nhân có khả năng gây tổn thương, chảy máu như dao cạo, kéo, cắt móng tay, bàn chải đánh răng để tránh dính sang người khác hoặc nhầm lẫn khi sử dụng.
Luôn dự trữ sẵn găng tay y tế đề phòng trường hợp bị thương hoặc cần người chăm sóc sức khỏe.
Nếu có vết thương hở, người bệnh cần băng bó cẩn thận, tránh làm dính ra các vật dụng khác hoặc khi tiếp xúc với người khác.
Phụ nữ mắc viêm gan C cần điều trị triệt để bệnh để tránh lây nhiễm cho con.
Mặc dù nguy hiểm nhưng bệnh hoàn toàn có thể chữa khỏi bằng các phương pháp điều trị thích hợp.
Do đó, người bệnh khi có các biểu hiện bất thường hoặc nghi ngờ mình bị lây nhiễm nên đến các cơ sở y tế uy tín để được kiểm tra và làm xét nghiệm chẩn đoán.
Trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ các bác sĩ có kinh nghiệm lâu năm trong điều trị các bệnh lý về gan.
Với sự đầu tư bài bản và nghiêm túc về cơ sở vật chất, hệ thống máy móc và dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Người bệnh hoàn toàn có thể an tâm khi thăm khám và điều trị tại bệnh viện.